Thứ ba dự kiến sẽ diễn ra tại Hà Nội vào năm tới, năm 2021. Thưa quý vị, hơn 800.000 suất quà có giá trị hơn 370 tỷ đồng. Đó là phần quà mà thủ đô Hà Nội dự kiến sẽ tặng các gia đình, cá nhân, tập thể được hưởng chính sách nhân dịp Tết Nguyên đán Tân Sửu năm 2021. Đây là thông tin vừa được đưa ra tại buổi giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức vào chiều nay. Mức quà bằng tiền mặt 1 triệu đồng được trao cho các đối tượng như bà mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, thương binh, trao 500.000 đồng cho con đẻ của người hoạt động kháng chiến đang hưởng trợ cấp hàng tháng, đại diện gia tộc thờ cúng liệt sĩ.
Phần quà tiền mặt 300.000 đồng được trao cho các đối tượng thuộc diện hộ nghèo, người đang hưởng lương hưu, trợ cấp mất sức lao động hàng tháng.
Ngoài ra, thành phố Hà Nội sẽ tặng quà mức 1,5 triệu đồng một người với các cụ tròn 100 tuổi, mức 1,2 triệu đồng với các cụ thọ hơn 100 tuổi, mức 1 triệu đồng với các cụ 95 tuổi và các cụ 90 tuổi.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố Hà Nội cùng các đơn vị liên quan có trách nhiệm dự đoán và sử dụng kinh phí, chi trả đúng đối tượng, chủ động phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp sai phạm, trục lợi chính sách, chi trả tặng quà không đầy đủ theo đúng quy định.
Chuyển sang các thông tin thời sự khác, thưa quý vị, chương trình chuyển đổi số quốc gia đưa ra mục tiêu đến năm 2030, Việt Nam sẽ trở thành quốc gia số.
Qua thực tế triển khai thì các doanh nghiệp trong lĩnh vực nông nghiệp chuyển đổi số có khả năng tối ưu chi phí đến 35% so với phương pháp truyền thống.
Việc áp dụng các giải pháp chuyển đổi số và ứng dụng công nghệ cao đã được ứng dụng trên hầu hết các lĩnh vực nông nghiệp.
Các công nghệ như IoT, Big Data, Blockchain cho phép phân tích các dữ liệu về sinh trưởng và phát triển, nâng cao khả năng kháng bệnh, góp phần tăng năng suất, chất lượng của cây trồng, vật nuôi trong sản xuất nông nghiệp.
Tại hội thảo chuyển đổi số trong lĩnh vực nông nghiệp, các chuyên gia cho rằng để thúc đẩy chuyển đổi số cần tập trung vào những nội dung như phát triển nông nghiệp công nghệ cao theo hướng chú trọng nông nghiệp thông minh, tập trung xây dựng hệ thống dữ liệu lớn của ngành như đất đai, cây trồng, vật nuôi, thủy sản và xây dựng mạng lưới quan sát, giám sát tích hợp trên không và mặt đất, phục vụ các hoạt động nông nghiệp, đào tạo ứng dụng công nghệ số cho người nông dân và đẩy mạnh phát triển thương mại điện tử.
Trong những năm vừa qua, Viện Nghiên cứu Lúa gạo Quốc tế đóng vai trò quan trọng trong việc phát triển ngành hàng lúa gạo của Việt Nam, như là bảo tồn gen, phát triển nguồn, nghiên cứu giống, quy trình canh tác và chuyển giao công nghệ. Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đề nghị tiếp tục hợp tác với Viện Nghiên cứu Lúa gạo Quốc tế trong thời gian tới.
Viện Nghiên cứu Lúa gạo Quốc tế đã hướng dẫn cho hơn 100.000 nông dân sản xuất lúa gạo theo quy trình nhằm tăng năng suất từ 0,5 đến 1 tấn trên một hecta.
Giảm thuốc trừ sâu 50%, tăng thu nhập cho người dân khoảng 10%, kết nối giữa các hợp tác xã, tổ chức nông dân với các doanh nghiệp bao tiêu, xuất khẩu lúa gạo, hỗ trợ xây dựng thương hiệu gạo, các mô hình sản xuất lúa nhằm giảm phát thải khí nhà kính xuống từ 20 đến 30%.
Hiện nay, ngành lúa gạo Việt Nam đang phải đối mặt với nhiều khó khăn, thách thức về biến đổi khí hậu, thị trường đòi hỏi phải nâng cao chất lượng sản phẩm, đa dạng sản phẩm chế biến và phát triển thương hiệu.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề xuất Viện Nghiên cứu Lúa gạo quốc tế tiếp tục hỗ trợ ngành hàng lúa gạo, bảo đảm an ninh lương thực và góp phần giảm phát thải khí nhà kính.
Thưa quý vị, ngày hôm nay, Sở Y tế tỉnh Ninh Bình cho biết vừa tiếp nhận cách ly và điều trị bệnh nhân mắc COVID-19 số 1402, nâng tổng số bệnh nhân đang điều trị tại nơi đây lên 4 trường hợp.
Bệnh nhân là nữ, 37 tuổi, trú tại tỉnh Lai Châu.
Ngày 6 tháng 12, bệnh nhân từ Ả Rập Xê Út nhập cảnh tại sân bay Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh, được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Kết quả xét nghiệm lần 1 và lần 2 là âm tính với virus SARS-CoV-2.
Kết quả xét nghiệm lần thứ ba là dương tính và hiện đang được cách ly điều trị.
Hiện tổng số trường hợp cách ly và giám sát tại tỉnh Ninh Bình là 153 trường hợp.
Thưa quý vị, từ ngày 2 tháng 12 cho đến nay, thành phố Hồ Chí Minh không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới trong cộng đồng.
Và sau khi đã cách ly đủ 14 ngày.
Thành phố đã tiến hành gỡ bỏ các khu vực bị phong tỏa.
Các khu vực bị phong tỏa sau khi tp Hcm phát hiện 4 ca nhiễm mới trong cộng đồng.
gồm các bệnh nhân covid mười chín thứ một nghìn ba trăm bốn mươi hai một nghìn ba trăm bốn mươi bảy một nghìn ba trăm bốn mươi tám và một nghìn ba trăm bốn mươi năm
Đến ngày hôm nay, tất cả các khu vực phong tỏa đã hoàn tất cách ly đủ 14 ngày theo đúng quy định.
Và có kết quả xét nghiệm âm tính được gỡ bỏ phong tỏa.
Hiện thành phố không còn trường hợp nào được cách ly tại nhà hay nơi lưu trú.
Số người đang được cách ly tại điểm cách ly.
Tập trung là 2.252 người.
Chuyển sang các thông tin về đợt rét đậm rét hại hiện nay.
Thưa quý vị, trẻ nhỏ, đặc biệt là trẻ sơ sinh cho đến 6 tuổi.
Thì rất dễ bị ảnh hưởng bởi thời tiết giá rét.
Hiện tại, số lượng trẻ nhập viện vì mắc các bệnh về đường hô hấp.
Như là viêm họng, viêm phế quản, viêm phổi, viêm tai giữa đang ngày càng gia tăng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Yên Bái.
Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Yên Bái trung.
Ngày tiếp nhận từ 20 đến 22 trẻ vào điều trị.
Trong tổng số hơn 100 bệnh nhi đang điều trị nội trú.
Thì có khoảng 80% trẻ mắc bệnh đường hô hấp.
Như viêm mũi họng, viêm amidan, viêm thanh quản, viêm phế quản.
Trong khoa có những buồng bệnh.
Các bệnh nhi đều mắc viêm phổi hoặc kèm theo bệnh lý khác.
Hầu hết các trẻ có triệu chứng như sốt, ho, khó thở, khò khè.
Tiết dịch mũi họng, giảm ăn, nôn.
Một trong những nguyên nhân gia tăng bệnh nhi vào nhập viện thời điểm này.
Là do thời tiết trở lạnh, rét trong khi trẻ nhỏ sức đề kháng yếu.
Tình trạng trẻ nhập viện cũng gia tăng ở các trung tâm y tế.
Các huyện như Mù Cang Chải, Trạm Tấu, Văn Chấn và thị xã Nghĩa Lộ.
Và trong khi đó thì nhiệt độ tại tỉnh Lào Cai xuống thấp.
Cũng dễ ảnh hưởng tới những người bệnh đang nằm điều trị tại các bệnh viện.
Và để phòng chống rét, thuận lợi cho việc điều trị cho các bệnh nhân.
Các bệnh viện tại tỉnh Lào Cai đã chủ động giữ ấm, giúp người bệnh ổn định sức khỏe.
Khoa nhi Bệnh viện Đa khoa huyện Mường Khương những ngày trở rét.
Bệnh nhân nhi tăng vọt so với thời điểm trước đó.
Chủ yếu trẻ mắc các bệnh về đường hô hấp, đặc biệt là viêm phổi, viêm phế quản.
Cùng với các biện pháp điều trị, bệnh viện đã tăng cường thêm chăn đệm.
Các đèn sưởi để phục vụ người bệnh.
Các bác sĩ cũng hướng dẫn là thời tiết lạnh như thế này thì không nên cho con ra ngoài.
Để không khí nó sẽ dễ làm con bị ho hơn.
Bác sĩ cũng bảo là cho con ăn đầy đủ để con mau khỏe.
Tiết lạnh này thì ảnh hưởng rất là lớn.
Từ lúc chăm sóc và lúc điều trị các cháu thì các bạn sẽ nằm điều trị lâu hơn.
So với ngày nắng ấm bình thường.
Em vẫn phải tư vấn cho, nhất là quần áo ấm.
Và thứ hai là hạn chế ra ngoài khi trời gió rét, mùa lạnh với mưa.
Do địa bàn vùng cao, đời sống kinh tế còn thấp.
nên phần lớn bệnh nhân không thể trở lại
Tại Bệnh viện Đa khoa huyện Mường Khương đều là những người nghèo có hoàn cảnh khó khăn.
Chính vì vậy, bên cạnh việc trang bị các thiết bị sửa ấm.
Bệnh viện cũng hỗ trợ thêm về chế độ ăn uống cho các bệnh nhân.
Chúng tôi phối hợp với Hội Chữ thập đỏ huyện là hàng tuần.
Là chúng tôi tổ chức hai cái bữa ăn hỗ trợ mỗi một ngày là hỗ trợ 50 bệnh nhân. Đấy.
Mỗi một suất là 20.000 một bữa thôi.
Một số tổ chức hỏi cho một số cái quần áo ấm.
Thì như vậy là đợt vừa rồi, như đợt vừa rồi.
Khoảng độ mấy trăm mộ. Thì như vậy chúng tôi để cái vị trí này.
Vậy là bà con cần thiết bà con xuống lấy.
Ngoài việc chủ động bảo đảm công tác phòng chống rét.
Các y bác sĩ tại Bệnh viện Đa khoa huyện Mường Khương.
Cũng chú trọng khuyến cáo bệnh nhân, người nhà bệnh nhân.
Bảo đảm sử dụng an toàn các thiết bị điện, thiết bị sửa ấm.
Ăn uống đủ chất, giữ vệ sinh cơ thể, nhà cửa.
Để điều trị đạt hiệu quả cao và phòng chống các bệnh mùa rét.
Còn tại tỉnh Cao Bằng, bên cạnh việc phòng chống rét cho người.
Thì tỉnh Cao Bằng cũng đang khẩn trương triển khai mọi biện pháp.
Để bảo vệ cho đàn gia súc, tránh bị thiệt hại trong mùa rét năm nay.
Tỉnh Cao Bằng đã ban hành các văn bản đề nghị.
Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố chủ động xây dựng kế hoạch.
Triển khai các biện pháp phòng chống đói rét và dịch bệnh cho đàn vật nuôi.
Theo đó, đẩy mạnh công tác tuyên truyền phổ biến nâng cao nhận thức của người dân.
Vận động nhân dân sửa chữa củng cố lại hệ thống chuồng trại gia súc.
Không thả rông gia súc trong những ngày rét đậm rét hại.
Chuyển đổi diện tích đất lúa kém hiệu quả sang trồng cây thức ăn gia súc.
Tăng cường trồng các giống cỏ có khả năng chịu hạn, chịu rét, chịu sương muối tốt.
Trong thời gian tới, dự báo thời tiết có thể có nhiều diễn biến phức tạp.
Để giảm thiểu đến mức thấp nhất thiệt hại về gia súc.
Thì ngoài sự vào cuộc của các cấp chính quyền, ngành chức năng.
Thì người dân cũng cần tích cực chủ động thực hiện các biện pháp theo hướng dẫn của cơ quan chuyên môn.
Chuyển sang các thông tin về tình hình an ninh trật tự.
Thưa quý vị, ngay trong ngày đầu ra quân tấn công trấn áp tội phạm.
Phòng An ninh mạng và Sử dụng Công nghệ cao Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã phối hợp phá chuyên án.
Bắt giữ một đối tượng trong đường dây lừa đảo gần 400 tỷ đồng.
Đối tượng là Lê Thành Nhân.
Sinh năm 1989, trú tại huyện Cần Đước, tỉnh Long An.
Bằng các thủ đoạn như kết bạn làm quen, giả danh nhân viên sân bay.
Gọi điện yêu cầu nộp phí nhận quà từ nước ngoài gửi về.
Tạo giả các hợp đồng làm ăn với số tiền lớn cần chuyển tiền về Việt Nam.
Chỉ từ tháng 6 đến nay, các đối tượng đã lừa đảo hàng trăm nạn nhân trên cả nước.
Với tổng số tiền gần 400 tỷ đồng.
Lực lượng công an cũng đã thu giữ 4 máy điện thoại, 16 sim điện thoại.
Một quyển sổ mà Nhân ghi chép thông tin lừa đảo.
Thời điểm gần đến Tết, tình hình buôn lậu pháo càng trở nên phức tạp.
Trong những ngày vừa qua, lực lượng chức năng tại tỉnh Quảng Trị.
Đã nỗ lực bắt giữ nhiều vụ vận chuyển, buôn bán trái phép pháo với số lượng lớn.
Lực lượng liên ngành tại cửa khẩu quốc tế Lao Bảo vừa phát hiện bắt giữ.
Vụ vận chuyển pháo lớn nhất từ trước đến nay với khối lượng 1 tấn pháo lậu.
Số pháo này được các đối tượng vận chuyển cất giấu che chắn.
Bằng các lớp kim loại và hàng hóa khác trên xe ô tô mang biển kiểm soát 29C.
Do tài xế Nguyễn Ngọc Quỳnh sinh năm 1981.
trú tại Hưng Yên điều khiển làm thủ tục thông quan.
Hiện nay các đối tượng buôn lậu pháo sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi hơn các năm trước.
Như tập kết pháo dọc tuyến sông Sepol, chia nhỏ số lượng pháo và lợi dụng vào thời điểm đêm tối.
Hoặc rạng sáng để thẩm lậu qua biên giới, vận chuyển về tuyến quốc lộ 9.
Pháo được các đối tượng tập kết ở nhiều điểm, dùng nhiều loại xe khác nhau đưa về nội địa.
Và sẵn sàng chống trả lại lực lượng chức năng khi bị phát hiện. Thì trong thời gian vừa qua, lực lượng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo nói chung và trạm kiểm soát biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo nói riêng là phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng ở cửa khẩu, các lực lượng của bạn Lào, đặc biệt là lực lượng hải quan ở cửa khẩu quốc tế Lao Bảo để làm tốt cái công tác kiểm tra, kiểm soát, tuần tra cũng như là.
Từ nay cho đến Tết Nguyên đán Tân Sửu, các đối tượng vận chuyển pháo sẽ còn manh động và liều lĩnh hơn.
Điều này tạo nên mối hiểm nguy đe dọa đến tính mạng tài sản của nhiều người.
Thực trạng trên đòi hỏi cần có sự phối hợp chặt chẽ, đồng bộ từ các lực lượng chức năng.
Để bình yên cho người dân vui xuân đón Tết cổ truyền của dân tộc.
Thưa quý vị, nhằm bảo đảm an toàn giao thông trong dịp cuối năm.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt thành phố Hải Phòng đã ra quân.
Tăng cường kiểm tra đột xuất và xử lý những trường hợp lái xe, phụ xe sử dụng chất kích thích, chất gây nghiện.
Các lực lượng liên ngành đã lên kế hoạch tăng cường phối hợp kiểm tra đột xuất.
Xét nghiệm các chất gây nghiện của lái xe và phụ xe ngay tại các trạm kiểm soát.
Xử lý nghiêm lái xe vi phạm.
Việc kiểm tra sẽ tiến hành thường xuyên liên tục, đặc biệt là vào cuối năm nay.
Khu vực kiểm tra sức khỏe cho lái xe được bố trí liên hoàn khép kín.
Giải quyết các thủ tục nhanh nhất, bảo đảm lấy mẫu xét nghiệm trung thực, chính xác và hoàn toàn công khai.
Chúng tôi đã kiểm tra hàng nghìn lượt phương tiện đối với các lái xe từ các phương tiện vận tải siêu trường siêu trọng đến phương tiện vận tải hành khách cũng như là các phương tiện xe con du lịch. Đấy, và thậm chí kể cả người điều khiển phương tiện xe mô tô. Đấy, thì cũng đã phát hiện một số trường hợp và đã báo cáo giám đốc tham mưu cho chủ tịch Ủy ban thành phố.
Ra quyết định xử lý phạt hành chính đối với cái mức phạt theo Nghị định 100.
Với những quy định của Nghị định 100, ngoài thực hiện xử nghiêm đối với các trường hợp tài xế.
Vi phạm quy định an toàn giao thông về nồng độ cồn, chất kích thích.
Lực lượng cảnh sát giao thông còn thường xuyên nhắc nhở, tuyên truyền, hướng dẫn.
Người điều khiển phương tiện giao thông lưu thông trên tuyến chấp hành nghiêm thủ tục.
Thực hiện các quy định pháp luật về bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố dịp Tết sắp tới. Quý vị khán giả thân mến, và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần tin trong nước tối.
Tác với chính quyền mới. Tiêm đại trà vaccine COVID-19 tại Mỹ, hy vọng xen lẫn lo âu. Pháp áp đặt lệnh giới nghiêm ban đêm từ hôm 15 tháng 12 do các ca nhiễm COVID-19 tăng mạnh.
Thưa quý vị, sau khi các cử tri đoàn của Mỹ bỏ phiếu xác nhận ông Joe Biden là người chiến thắng.
Trong cuộc đua vào Nhà Trắng, lãnh đạo nhiều nước đã chính thức gửi lời chúc mừng.
Và bày tỏ hy vọng hợp tác với Tổng thống đắc cử Mỹ trong nhiệm kỳ tới.
Một kỳ bầu cử đầy hoài nghi và tranh cãi của Mỹ được cho là sắp đi đến hồi kết.
Trong thông điệp mới đưa ra.
Tổng thống Nga Vladimir Putin đã chúc mừng chiến thắng của ông Joe Biden.
Bày tỏ hy vọng hai bên sẽ gác lại những khác biệt để thúc đẩy hợp tác trong những vấn đề toàn cầu.
Chánh văn phòng nội các Nhật Bản cũng bày tỏ niềm tin của Tokyo.
Đối với mối quan hệ bền chặt với Washington trong nhiệm kỳ sắp tới.
Trong khi đó, người phát ngôn phủ Tổng thống Hàn Quốc nêu rõ Tổng thống Moon Jae-in.
Đã chính thức gửi thư chúc mừng tới ông Joe Biden, bày tỏ mong muốn hợp tác chặt chẽ.
Với nhà lãnh đạo tiếp theo của Mỹ trong vấn đề phi hạt nhân hóa và thiết lập hòa bình trên bán đảo Triều Tiên.
Cùng ngày, các kết quả nhằm lật ngược kết quả bầu cử của Tổng thống Donald Trump đã nhận thêm thất bại.
Sau khi tòa án tối cao bang Wisconsin ra phán quyết giữ nguyên chiến thắng của ông Joe Biden.
Tổng thống Iran Hassan Rouhani vừa cho biết quốc gia Hồi giáo này sẵn sàng tái tuân thủ.
Những cam kết hạt nhân của nước này theo thỏa thuận hạt nhân mang tên Kế hoạch Hành động chung toàn diện JCPOA.
ký kết năm hai nghìn mười năm
Nếu các bên còn lại tham gia thỏa thuận tuân thủ những cam kết liên quan.
Trong một cuộc họp báo được truyền hình trực tiếp, Tổng thống Iran Hassan Rouhani đã hối thúc chính quyền Mỹ.
Sắp tới tham gia trở lại thỏa thuận hạt nhân và thực hiện những cam kết theo thỏa thuận này.
Ông cũng đồng thời khẳng định chương trình tên lửa của Tehran là vấn đề không thể thương lượng.
Và Tổng thống đắc cử Mỹ Joe Biden nhận thức rõ điều này.
Trước đó, Tổng thống Rouhani cũng tuyên bố nước này sẵn sàng trở lại tuân thủ đầy đủ.
Thỏa thuận hạt nhân ngay sau khi các bên còn lại tôn trọng những cam kết của mình.
Ông cũng nhắc lại quyết tâm nắm bắt cơ hội trong bối cảnh nước Mỹ có tổng thống mới lên lãnh đạo.
Vào tháng 1 năm sau, bất chấp những lời chỉ trích từ phe bảo thủ.
Hôm nay, nội các Nhật Bản đã thông qua gói ngân sách bổ sung thứ ba trị giá 21.840 tỷ yên.
Tương đương với khoảng 210 tỷ đô la Mỹ cho tài khóa năm 2020, nhằm hỗ trợ bảo đảm nền kinh tế nước này duy trì đà phục hồi.
Khoản ngân sách bổ sung thứ ba này sẽ làm tăng tổng chi của Nhật Bản trong tài khóa 2020 lên trên 175.000 tỷ yên.
Vượt tổng dự toán ba gói ngân sách ban đầu 102.660 tỷ yên.
Thực tế này làm dấy lên quan ngại ngành tài chính của Nhật Bản rơi vào tình trạng xấu nhất trong nhóm các nước phát triển hàng đầu thế giới.
Gói bổ sung ngân sách này sẽ góp phần bù đắp khoản thu ngân sách sụt giảm do chính sách cắt giảm thuế.
Theo kế hoạch, chính quyền Thủ tướng Nhật Bản Suga Yoshihide sẽ trình dự thảo ngân sách bổ sung này lên Quốc hội vào tháng 1 năm 2021.
Thưa quý vị, việc phân phối vaccine COVID-19 đầu tiên được chính phủ liên bang phê chuẩn.
được chính phủ liên bang phát triển được chính phủ liên bang phát triển được chính phủ liên bang phát triển
Ngày 14 tháng 12 theo giờ Mỹ, 145 địa điểm phân phối tiếp nhận vaccine và dự kiến thêm 425 địa điểm cùng 66 địa điểm khác nhận vaccine lần lượt vào ngày 15 và ngày 16 tháng 12.
Niềm vui đang được gieo trên khắp nước Mỹ. Vui nhất chắc chắn là đội ngũ nhân viên y tế tuyến đầu, những người hồi hộp theo dõi các chuyến hàng từng giây từng phút và cũng là những người được tiêm những liều vaccine đầu tiên vào ngày hôm qua.
Người già tại các viện dưỡng lão, đối tượng dễ bị tổn thương do dịch bệnh cũng nằm trong diện ưu tiên và sẽ được tiêm phòng vào tuần tới.
Mỗi người sẽ được tiêm hai liều vaccine để tạo ra miễn dịch hoàn toàn với virus SARS-CoV-2.
Hơn 100 triệu người, tức là khoảng 30% dân số Mỹ, có thể được tiêm chủng vào cuối tháng 3 năm 2022.
Chúng tôi hy vọng sẽ có khoảng 40 triệu liều vaccine đủ phân phối cho 20 triệu người vào cuối tháng 12 này.
Các quan chức y tế trước đó từng dành nhiều tháng kêu gọi người dân đeo khẩu trang và tuân thủ nghiêm ngặt quy định phòng chống dịch bệnh.
Thì bây giờ phải đối mặt với một nhiệm vụ khó khăn hơn, đó là thuyết phục người dân rằng vaccine COVID-19 mới rất an toàn.
Và việc phê chuẩn của FDA không hề chịu tác động từ chính quyền Tổng thống Donald Trump.
FDA muốn đẩy nhanh tiến độ nhưng cũng muốn đảm bảo tính an toàn và hiệu quả của vaccine.
Chúng tôi có quy trình đánh giá riêng.
Chúng tôi đã cam kết với người dân Mỹ rằng sẽ xem xét kỹ lưỡng đơn xin cấp phép vaccine COVID-19 và đó là.
Những gì chúng tôi đã làm.
Khi những chiếc xe tải của FedEx, UPS và máy bay bắt đầu vận chuyển vaccine đến các bệnh viện, cơ quan y tế các bang.
Phòng khám tại những vùng nông thôn xa xôi hẻo lánh.
Quan chức trong bệnh viện và nhân viên y tế ở cuối chuỗi phân phối đã chờ đợi trong sự hy vọng xen lẫn với lo âu.
Họ theo dõi sát sao tiến trình vận chuyển.
Họ chuẩn bị những tủ đông lạnh theo yêu cầu để bảo quản vaccine của Pfizer ở nhiệt độ âm 94 độ C.
Họ cũng hoàn thiện thông tin chi tiết về việc nhân viên nào sẽ được tiêm những liều vaccine đầu tiên.
Do số lượng vaccine được cung cấp rất hạn chế nên nhiều trường hợp sẽ phải chờ đợi và trong thời gian đó họ vẫn có nguy cơ phơi nhiễm với virus SARS-CoV-2.
Gần 2,9 triệu liều tiêm nhắc lại sẽ được cung cấp sau 3 tuần, dành một phần cho nguồn cung cấp dự trữ khẩn cấp.
Khi nào chúng tôi tự tin hơn với quy trình sản xuất, phân phối và điều hành của chính phủ, chúng tôi sẽ không cần dành phần cho dự trữ nữa.
Dù các bệnh viện trung tâm tại Mỹ đã có sẵn hệ thống cung cấp và vận chuyển vaccine.
Đến những phòng khám xa xôi, nhưng với loại vaccine COVID-19 mới, họ vẫn phải triển khai các biện pháp an ninh một cách chặt chẽ và nghiêm ngặt hơn để đảm bảo quy trình phân phối diễn ra suôn sẻ.
Vaccine COVID-19 được vận chuyển trên những chiếc xe tải được trang bị cảm biến để theo dõi nhiệt độ, vị trí và mức độ tiếp xúc với ánh sáng.
Nhiều bệnh viện cũng lắp đặt các camera an ninh mới, đồng thời giữ bí mật về nơi cất giữ và bảo quản vaccine.
Trước những lo ngại về chất lượng của vaccine COVID-19 cũng như nguy cơ xảy ra hành động phá hoại.
Đảm bảo sự an toàn trong quá trình phân phối và tiêm chủng vaccine mới này.
Sẽ phải mất nhiều tháng cho đến khi vaccine được phân phối rộng rãi hơn.
Vì vậy, các quan chức Mỹ đã kêu gọi người dân tiếp tục cảnh giác và thực hiện nghiêm các biện pháp giãn cách xã hội.
Dù chỉ còn hơn một tuần nữa là đến Giáng sinh, nhiều quốc gia châu Âu đang cân nhắc khả năng áp đặt các biện pháp phòng dịch nghiêm ngặt hơn do số ca mắc mới COVID-19 tiếp tục tăng.
Bắt đầu từ ngày hôm nay.
pháp bước vào phòng dịch
Giai đoạn phòng chống dịch bệnh COVID-19 mới, dỡ bỏ lệnh giãn cách xã hội.
Nhưng áp đặt lệnh giới nghiêm ban đêm trên toàn quốc nhằm ngăn đà lây lan của dịch bệnh.
Lệnh giới nghiêm ban đêm tại Pháp có hiệu lực từ 20 giờ hôm trước đến 6 giờ sáng hôm sau.
Bất cứ ai nếu không làm việc trong lĩnh vực chăm sóc sức khỏe, giao thông công cộng và cảnh sát đều không được phép ra ngoài đường.
Những cuộc họp mùa Giáng sinh cũng đều bị cấm.
Chỉ riêng trong ngày Noel, ngày 24 tháng 12, vì lý do tôn giáo và truyền thống, người Pháp mới được phép ra đường để đi lễ và gặp gỡ gia đình.
Số người giới hạn tại bàn ăn vẫn là 6 người.
Lệnh giới nghiêm này cũng đồng nghĩa các nhà hàng, quán bar, những hoạt động giải trí vẫn tiếp tục phải tạm dừng hoạt động cho đến khi có lệnh mới.
Theo số liệu mới nhất của cơ quan y tế, số người mắc COVID-19 nhập viện tại Pháp đã tăng thêm 242 người.
Trong khi số bệnh nhân điều trị tích cực đã tăng thêm 35 người.
Tỷ lệ thất nghiệp tại Anh tiếp tục tăng trong 3 tháng gần đây và số lượng người lao động mất việc làm cũng tăng lên mức cao kỷ lục trong giai đoạn này.
Các số liệu thống kê cho thấy tỷ lệ thất nghiệp tại Anh tăng lên 4,9% giai đoạn từ tháng 8 đến tháng 10 năm 2000.
Số người lao động mất việc làm cao kỷ lục ở mức 370.000 người.
Ngoài ra, số lượng nhân viên trong bảng lương hàng tháng của tháng 11 cũng giảm 28.000 người.
Như vậy, tổng số người mất việc làm tại Anh từ tháng 3 tới nay là 819.000 người.
Trong đó chủ yếu là những người lao động trong ngành dịch vụ lưu.
Trú. Chuyên gia đánh giá thị trường lao động Anh sẽ tiếp tục suy yếu trong thời gian tới.
Những đợt bọt biển màu nâu nhạt đã xâm chiếm bờ biển tại thành phố du lịch Gold Coast và vịnh Byron ở Australia.
Khi nơi đây đang trải qua bão lớn và thủy triều dâng cao tới 8 mét.
Theo các nhà khoa học, bọt biển sẽ xuất hiện khi các tạp chất như muối biển, hóa chất, chất thải, sinh vật phù du, cá chết, cây nổi.
Các sản phẩm phân hủy của sinh vật sống dưới nước hòa trộn với nhau bởi những cơn sóng mạnh.
Biến nước thành những đám bọt màu nâu và đặc.
Mưa lớn và cuồng phong mang theo lượng mưa có nơi lên tới hơn 700 mm đã dội xuống bờ biển và khu vực đông dân cư.
Ở biên giới bang New South Wales và Queensland.
Hơn 2.000 hộ gia đình đã rơi vào cảnh mất điện do ảnh hưởng của bão.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT +7 tối nay.
Thân ái, chào tạm biệt.